hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ, cùng dự có lãnh đạo các cơ quan.
Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Tổ chức Trung ương, Ban Kinh tế Trung ương, Ban Nội chính Trung ương.
Ban Dân vận Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương, Quân ủy Trung ương.
các đồng chí trong đảng ủy công an trung ương nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và các đồng chí tham gia Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã công bố quyết định số 107 QĐNSTVK.
Ngày 1 tháng 6 năm 2021 của Bộ Chính trị về việc chỉ định Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 27 đồng chí.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương gồm 10 đồng chí.
Trong đó có 3 đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Là đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ.
Tham gia Ban Thường vụ, 7 đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận.
Đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng.
Phấn đấu của Đảng bộ Công an Trung ương.
Trong lãnh đạo chỉ đạo toàn diện các mặt công tác công an.
Nhiệm kỳ 2015-2020, thể hiện rõ nét hơn vai trò lãnh đạo, chỉ đạo.
Của Đảng ủy Công an Trung ương trên các lĩnh vực công tác.
Nhất là công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao của nhà nước.
Nhiệm kỳ 2020-2025, việc thực hiện nhiệm vụ của Đảng ủy Công an Trung ương.
Diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực, trong nước.
Vừa có nhiều thuận lợi rất cơ bản.
Đồng thời phải đối mặt với những khó khăn, thách thức lớn.
Gây ra những thách thức đến công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị.
Đảng ủy Công an Trung ương phải luôn kiên định nguyên tắc.
Đảng lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp, toàn diện về mọi mặt.
Đối với công an nhân dân từ trung ương đến cơ sở.
Chủ động xây dựng các chương trình, kế hoạch, chủ trương, việc làm cụ thể.
Để đưa nghị quyết vào cuộc sống.
Cũng là một thành viên của Đảng ủy Công an Trung ương khóa này.
Tôi cũng sẽ cố gắng hết sức cùng với các đồng chí.
Để giữ mãi cái niềm vinh dự, trách nhiệm.
Và cái sự tin cậy của nhân dân đối với lực lượng.
Công an anh hùng của chúng ta.
Nhiệm vụ càng nặng nề càng phải khó khăn hơn.
Thành tích đã đạt được lớn rồi, sắp tới càng phải lớn hơn.
Việc gì cũng thấy phải có mặt công an mới làm được.
Tức là trước hết phải có được cái trật tự an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Cái đó là nhiệm vụ chính trị số 1 trung tâm của chúng ta.
Muốn như thế thì sao?
Thì sự lãnh đạo của công an.
Của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tất nhiên có sự lãnh đạo của Trung ương nói chung.
Phải rất sát sao, sắc bén, kịp thời.
Đấy là sự lãnh đạo.
Và muốn như thế thì nội bộ chúng ta phải đoàn kết thống nhất rất cao.
Ý thức tổ chức kỷ luật rất chặt chẽ.
Thế còn về xây dựng lực lượng thì quân phải tinh, phải giỏi.
Lãnh đạo phải sắc bén, quyết liệt, tham mưu phải kịp thời.
Nắm tình hình thật chắc.
Không được để bị động bất ngờ.
Luôn luôn chủ động ở thế tiến công.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng đặc biệt nhấn mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương phải luôn giữ vững tinh thần đoàn kết, nêu gương.
Phải thật sự là một tập thể vững mạnh, thống nhất ý chí hành động.
Từng đồng chí ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Phải thật sự gương mẫu về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Cần, kiệm, liêm, chính, chí công vô tư.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới sáng tạo.
Dám đương đầu với khó khăn thử thách, quyết liệt trong chỉ đạo hành động.
Phải phát huy hơn nữa ý thức trách nhiệm, năng lực, trí tuệ.
Để đóng góp vào các quyết định chung của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và đặc biệt xây dựng con người.
Người.
Quân phải tinh, tướng phải mạnh.
Sức mạnh tổng hợp là phải đủ sức chiến thắng.
Tất cả mọi cái tiêu cực, mọi cái vượt qua, vượt mọi cái khó khăn.
Đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của mình.
Và nên nhớ là chúng ta là công an nhân.

Thời đại Hồ Chí Minh, truyền thống rất vẻ vang, anh dũng, tuyệt vời.
Đặc biệt là cái việc giữ gìn phẩm chất, đạo đức, tư cách.
Rèn luyện theo cái lời dạy của Bác Hồ và chủ trương của Đảng chúng ta.
Trong cái việc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực lãng phí.
thì đối với toàn giả hội đã đành rồi
nhưng nội hồ tôi phải nói là ngay trong nội hồ chúng ta cũng phải đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay trong ngành
Nội bộ tôi phải nói là ngay trong nội bộ chúng ta cũng phải đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay trong ngành.
Muốn đi giữ gìn được trật tự an ninh tốt thì trước hết mình phải tốt, mình phải liêm chính.
Phải công bằng, văn minh, chính trực, dũng khí, mưu lược.
Và đặc biệt là ý thức tổ chức kỷ luật, đoàn kết tốt.
Nói sự lãnh đạo của Đảng, quản lý nhà nước thì đấy là cái chung thôi.
Nhưng mà công an là.

Công an Trung ương phải tiếp tục gương mẫu, đi đầu trong lãnh đạo chỉ đạo công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương và các tổ chức Đảng trong Công an nhân dân.
Phải thật sự trong sạch vững mạnh.
Là đảng bộ kiểu mẫu, tiêu biểu về chính trị, phẩm chất, năng lực lãnh đạo.
Tuyệt đối trung thành với Đảng và Tổ quốc.
có sức chiến đấu cao, đủ sức hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong mọi tình huống, góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trước tình hình đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp hiện nay, Tổng Bí thư đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an từ trung ương đến cơ sở, tiếp tục khẩn trương phối hợp chặt chẽ với các bộ ban ngành địa phương.
Trong phòng chống và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19, kịp thời động viên cán bộ chiến sĩ công an nhân dân, lực lượng tuyến đầu vùng dịch.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ, xung kích làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Tiếp thu và quán triệt sâu sắc ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ, Đảng ủy Công an Trung ương được Bộ Chính trị chỉ định.
Trong đó, đồng chí Tổng Bí thư, đồng chí Chủ tịch nước, đồng chí Thủ tướng Chính phủ tham gia Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Điều này thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng, Nhà nước đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
Đảng ủy Công an Trung ương nhận thức rằng nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước tin tưởng giao phó cho Đảng ủy Công an Trung ương là rất nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang.
Đảng ủy Công an Trung ương tin tưởng rằng sẽ xây dựng được một tập thể đoàn kết vững mạnh, phát huy trí tuệ tập thể, thống nhất ý chí, hành động.
Phát huy vai trò lãnh đạo tuyệt.
Đối trực tiếp về mọi mặt công tác công an, tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Đảng ủy Công an Trung ương cũng trân trọng cảm ơn quá trình cống hiến, đóng góp của các đồng chí nguyên Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đã cùng với Đảng bộ Công an Trung ương lãnh đạo chỉ đạo toàn lực lượng công an nhân dân.
Triển khai thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 6 đã đề ra.
Ngay sau buổi lễ, Đảng ủy Công an Trung ương đã họp phiên thứ nhất để bầu Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương và thảo luận thông qua chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025.
chương trình công tác toàn khóa của đảng ủy công an trung ương nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2020-2025, đánh giá tình hình công tác công an 6 tháng đầu năm 2021 và chỉ đạo định hướng công tác 6 tháng cuối năm và một số vấn đề quan trọng khác.
Các tháng còn lại của năm 2021 có thể xuất hiện khoảng 12 đến 14 cơn bão và áp thấp nhiệt đới hoạt động trên khu vực Biển Đông.
Trong đó từ 5 đến 7 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền nước ta.
Dự báo này được đưa ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Diễn ra vào sáng ngày hôm nay 4 tháng 6. Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành, trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chủ trì hội nghị. Theo báo cáo tại hội nghị.
Năm 2020, thiên tai tại Việt Nam mang nhiều yếu tố dị thường, vượt mức lịch sử trên nhiều vùng miền cả nước.
Cụ thể đã xảy ra 16 trên 22 loại hình thiên tai, trong đó có 14 cơn bão, làm hơn 350 người chết và mất tích, tổng thiệt hại gần 40.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, chỉ riêng 5 tháng đầu năm 2021.
Thiên tai đã làm 21 người chết, 29 người bị thương, ước tính thiệt hại về kinh tế khoảng 119 tỷ đồng.
Kết luận tại hội nghị, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đánh giá cao các bộ, ngành, địa phương, các lực lượng đã tích cực chủ động trong công tác phòng chống, góp phần làm giảm nhẹ ảnh hưởng của thiên tai thời gian qua.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ ngành địa phương cần phải kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống thiên tai gắn với trách nhiệm người đứng đầu.
Bố trí nguồn lực, tăng cường đầu tư trang thiết bị, công cụ hỗ trợ cho lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai.
Đồng thời chỉ đạo ra soát, kiểm tra, xây dựng phương án đảm bảo an toàn các công trình phòng chống thiên tai, nhất là hệ thống đê điều, hồ đập.
Sẵn sàng phương án ứng phó với thiên tai để không bị động bất ngờ, đồng thời tổ chức theo dõi công tác khắc phục hậu quả, phục hồi tái thiết sau thiên tai.